Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng vừa triệt phá băng nhóm chuyên mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng phát hiện nhóm đối tượng do Trương Thế Hùng, 28 tuổi, trú tại đường Nhà Trung, phường 3, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, cầm đầu có hành vi mua bán chất ma túy nên đấu tranh triệt phá.
Vào ngày 27 tháng 7, xác định Hùng vừa phân chia ma túy cho đàn em, 6 tổ công tác thuộc Công an tỉnh Lâm Đồng đồng loạt đột kích vào nơi ở của nhóm đối tượng này.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ 28 gói ma túy dạng ketamin, 8 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tăng vật khác được các đối tượng sử dụng để mua bán ma túy.
Hiện cơ quan công an đã tạm giữ Hùng cùng với 5 đối tượng về hành vi mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý số đối tượng còn lại.